Vào sáng ngày 28 tháng 5, tại quảng trường mùng 10 tháng 3, thành phố Buôn Ma Thuột, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với tỉnh Đắk Lắk tổ chức lễ ra quân chiến dịch Thanh niên tình nguyện hè năm 2017.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Chiến dịch năm nay được triển khai tại 64 huyện nghèo, trong đó tập trung vào địa bàn các xã đặc biệt khó khăn, vùng bãi ngang ven biển và hải đảo, nơi cư trú, nơi làm việc.
Học tập của đoàn viên thanh niên một số đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao vai trò của lực lượng thanh niên vẻ vang, hào hùng qua các thời kỳ.
Đồng thời đề nghị Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh luôn bảo đảm tính định hướng cho hoạt động tình nguyện, phát huy tốt vai trò xung kích của thanh niên ở các địa bàn vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo.
Lấy hiệu quả hoạt động là thước đo đánh giá phong trào, phát huy tính hiệu quả của các năm trước để xây dựng chương trình tình nguyện mới gắn với cuộc sống của người dân, triển khai các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cần khuyến khích thúc đẩy để hoạt động tình nguyện trở thành hoạt động thường xuyên, liên tục, xây dựng ý thức, thói quen tốt cho đoàn viên thanh niên.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng đề nghị các bộ ngành, các cấp ủy, chính quyền địa phương, đơn vị liên quan tạo điều kiện thuận lợi nhất để Đoàn viên Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh hoàn thành tốt chiến dịch tình nguyện hè năm.